Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Thưa quý vị, tối ngày 8 tháng 2, Hà Nội ghi nhận 2.903 ca mắc mới.
Quận Hoàng Mai và Chương Mỹ dẫn đầu số F tại thủ đô với hơn 100 ca.
Sở Y tế cho biết số ca mắc mới từ 18 h ngày 7 tháng 2 đến 18 h ngày 8 tháng 2.
Thành phố ghi nhận 2.903 ca bệnh.
Bệnh nhân phân bố tại 486 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 109, Chương Mỹ 100.
Nam Từ Liêm 95, Long Biên 91, Đông Anh 89.
Cộng dồn số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 157.073 ca.
Theo báo cáo của Sở Y tế.
Tới hết ngày 7 tháng 2, hiện tại thành phố không còn điểm phong tỏa.
Có 51.224 bệnh nhân đang điều trị, trong đó tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương có 158 ca.
Tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội có 173 ca. Các bệnh viện của Hà Nội đang điều trị 2.254 ca.
Ngoài ra, các cơ sở thu dung thành phố và cơ sở thu dung quận huyện chỉ còn hơn 550 ca bệnh.
Số f theo dõi điều trị tại nhà là 48 81 người.
Hôm qua có 16 ca.
Bệnh ở Hà Nội tử vong, nâng tổng số ca tử vong từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 779 ca.
Phòng khám hậu Covid-19 ở Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, Hà Nội.
Ngay sau Tết tiếp nhận nhiều F khỏi bệnh tới khám, trong đó có nhiều người trẻ tuổi và trẻ em.
Nhiều người đi khám chỉ vì lo lắng, dù không có dấu hiệu quá trầm trộ.
Hà Nội cho phép mở lại rạp chiếu phim từ ngày 10 tháng 2.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tp.
Các rạp chiếu phim được mở cửa trở lại từ ngày 10 tháng 2.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản về việc thực hiện kết luận của Thường trực Thành ủy tại cuộc họp ngày 7 tháng 2.
Đáng chú ý, Ban cán sự Thành ủy yêu cầu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng.
Chỉ đạo cho phép rạp chiếu phim, các cơ sở địa điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật mở cửa đón khách trở lại từ ngày 10 tháng 2.
Bên cạnh đó, triển khai phục vụ các hoạt động tín ngưỡng của nhân dân.
Tại khu di tích thắng cảnh Chùa Hương trước rằm tháng Giêng.
Cũng như các điểm thăm quan, di tích văn hóa lịch sử khác trên địa bàn thành phố.
Không tổ chức lễ hội phù hợp với các chỉ đạo của Chính phủ, của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đáp ứng yêu cầu công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Ngoài ra, nội dung kết luận cũng nêu rõ các phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố căn cứ lĩnh vực.
Địa bàn được phân công phụ trách, chỉ đạo các đơn vị quyết liệt triển khai các nhiệm vụ.
Công việc ngay từ những ngày đầu, tháng đầu năm 2022.
Trong đó, Phó Chủ tịch Dương Đức Tuấn được giao quyết liệt triển khai các nhiệm vụ.
Thực hiện dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 4 vùng thủ đô Hà Nội.
Trình ban cán sự Đảng ủy ban nhân dân thành phố để báo cáo thành ủy, chính phủ.
Đảm bảo trình Quốc hội xem xét trong tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Cùng với đó, đẩy nhanh tiến độ dự án đầu tư xây dựng đền thờ Ngô Quyền.
Tại khu di tích Cổ Loa.
Dự án đầu tư phục dựng Điện Kính Thiên tại khu di tích Hoàng thành Thăng Long, v.v.
Phó Chủ tịch thành phố Nguyễn Mạnh Quyền được giao nhiệm vụ chỉ đạo nghiên cứu.
Đề xuất việc mở cửa trở lại các dịch vụ vận tải, du lịch.
Giao thương quốc tế với các phương án phù hợp, đẩy mạnh các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phát triển công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ, làng nghề, v v.
Tình hình dịch bệnh tại Hà Nội vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Thậm chí số ca tử vong còn tăng cao, mặc cho số F0 vẫn luôn nằm trong khoảng xấp xỉ 3.000 ca.
Tại sao lại như vậy? Các chuyên gia y tế đã lý giải hiện trạng này ngay sau đây.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, tính từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 17 tháng 1.
Tức 8,5 tháng Hà Nội chỉ ghi nhận 364 ca tử vong vì COVID-19, tức bình quân chỉ 1,5 ca tử vong một ngày.
Tuy nhiên, chỉ trong 20 ngày từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2, số ca tử vong thành phố ghi nhận thêm.
Là 415 ca, trung bình hơn 20 ca một ngày, tức gấp gần 14 lần giai đoạn trước.
Tổng số ca tử vong vì COVID-19 của Hà Nội tính từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 7 tháng 2 đã là 779.
Như ngày 4 tháng 2, số ca tử vong trong ngày là 23 ca, ngày 7 tháng 2, số ca tử vong là 16 ca.
Trong khi đó, thống kê của CDC Hà Nội lại cho thấy số ca mắc mới COVID-19 hàng ngày của thành phố.
Đang đi ngang, xấp xỉ 3.000 ca một ngày tính từ đầu tháng 1 năm 2021.
Hai tới nay. Câu hỏi đặt ra là vì sao số ca mắc mới đi ngang?
Song số ca tử vong vì COVID-19 Hà Nội lại tăng mạnh.
Trao đổi về hiện trạng này, bác sĩ Hoàng Hồ Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh.
Covid mười chín Hà Nội cho biết, nguyên nhân là câu chuyện tích lũy dưới góc độ điều trị.
Cụ thể, thời gian đầu số ca mắc mới covid mười chín qua Hà Nội thấp, khả năng tập trung điều trị tốt hơn.
Song khi bệnh nhân nặng lên theo tỷ lệ ca mắc mới hàng ngày.
Thì các cơ sở điều trị cũng quá tải theo.
Tuy nhiên, nguyên nhân quan trọng hơn là giai đoạn hậu COVID-19 kéo dài dai dẳng với người bệnh.
Đa số những bệnh nhân điều trị tại bệnh viện đều đã có bệnh lý nền.
Khi mắc COVID-19 kéo dài lại phát thêm nhiều thứ bệnh khác.
Do đó, bệnh càng kéo dài thì khả năng chống chịu của người bệnh càng thấp.
Dẫn đến tử vong nếu diễn biến quá nặng.
Theo bác sĩ Hoàng Hồ Hải, việc đếm số ca mắc mới không còn nhiều ý nghĩa nữa.
Khi tỷ lệ lây nhiễm chủ yếu ngoài cộng đồng, đa số là các ca thể nhẹ.
Thực tế cho thấy rất nhiều người bệnh không khai báo với phường mà tự điều trị tại nhà.
Do đó, con số thống kê số ca mắc mới hàng ngày cũng khó lòng chuẩn xác.
Cũng theo ông Hải, thay vì đếm số ca mắc mới hàng ngày.
Chỉ nên tính số ca nặng phải vào viện để tập trung nguồn lực điều trị.
Đáng chú ý, bên cạnh việc điều trị các bệnh nhân COVID-19 diễn biến nặng.
Bệnh viện còn phải điều trị các bệnh nhân hậu covid mười chín.
Dù đã âm tính nhưng các triệu chứng vẫn dai dẳng, cần sự trợ giúp của bác sĩ.
Vì thế, nguồn lực thuốc đặc trị.
Nhất là cơn bão cytokine, tình trạng hệ miễn dịch của cơ thể phản ứng quá mức.
Với virus gây bệnh và dẫn đến phản ứng viêm toàn hệ thống.
Càng cần thiết được bổ sung trong thời gian tới.
Không chỉ với bệnh nhân COVID-19 mà cả hậu Covid.
Liên quan đến quyết định cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Tại 18 huyện thị xã trở lại trường học trực tiếp.
Một vấn đề khiến phụ huynh băn khoăn là trường chưa tổ chức bán trú cho các trẻ đi học.
Gây khó khăn cho các bậc phụ huynh trong việc đưa đón con.
Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã phản hồi về vấn đề này.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có quyết định cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Tại 18 huyện thị xã trở lại trường học trực tiếp từ ngày 10 tháng 2.
Như vậy sẽ chỉ còn học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tại 12 quận tiếp tục học trực tuyến.
Trong khi đó, trẻ mầm non toàn thành phố vẫn tiếp tục ở nhà.
Các trường đón học sinh trở lại trường sau dịp nghỉ Tết.
Chỉ bố trí học một buổi một ngày, sắp xếp thời khóa biểu để đảm bảo giãn cách.
Thực hiện phân luồng học sinh vào đầu giờ học và khi tan học.
Tuy nhiên, một vấn đề khiến phụ huynh băn khoăn là trẻ từ lớp 1 đến lớp 6 đi học trực tiếp nhưng chưa có bán trú.
Điều này gây khó khăn trong việc đưa đón con.
Trước băn khoăn của phụ huynh, ông Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho biết.
Đây là vấn đề sở quan tâm vì có rất nhiều phụ huynh lo lắng.
Thời gian tới, Sở sẽ đề xuất lên Ủy ban nhân dân thành phố về vấn đề này để tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 học bán chú trở lại.
Đặc biệt là các trường phải đảm bảo an toàn cho học sinh về phòng chống dịch COVID-19.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội mong muốn phụ huynh học sinh đồng hành cùng nhà trường nghiêm túc thực hiện 5K.
Cùng giám sát và tuân thủ nguyên tắc một cung đường hai điểm đến để đảm bảo an toàn khi học sinh trở lại.
Trong các quyết định, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các nhà trường phối hợp chặt chẽ với ban chỉ đạo phòng chống dịch trên địa bàn.
Để có phản ứng nhanh với các tình huống phát sinh dịch khi học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Nếu có điều kiện đảm bảo an toàn, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội dự kiến sẽ báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tại 12 quận còn lại đi học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2.
Năm 2022.